hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nội cần tập trung vào các ca bệnh nặng. Giám đốc CDC Mỹ tại Việt Nam, đừng coi thường biến thể Omicron. Số ca tái mắc COVID-19 tại Anh gia tăng ở những người trên 30 tuổi.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi chương trình trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị và các bạn, tại Hà Nội những ngày qua, số ca mắc mới liên tục leo thang.
Hiện tại các quận nội thành đã nâng cấp độ dịch lên cấp 1 và cấp 2.
Thành phố có 22 quận huyện và thị xã áp dụng các biện pháp hành chính tương ứng, hàng quán được bán tại chỗ.
Vào tối mùng 7 tháng 1, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội phát đi thông báo đánh giá cấp độ phòng chống dịch.
Covid 19 trên địa bàn thủ đô.
Theo đó, dịch Covid-19 ở quy mô cấp thành phố của Hà Nội vẫn ở cấp độ 2.
Tuy nhiên, tính theo quy mô cấp quận huyện, thị xã thì Hà Nội chỉ ghi nhận 8 địa phương có dịch ở cấp độ 3.
Tức là vùng cam, 20 địa phương ở cấp độ 2 tức vùng vàng và hai địa phương có dịch ở cấp độ 1 tức vùng xanh.
Như vậy, thêm 3 quận huyện của Hà Nội có dịch hạ nhiệt chuyển từ màu cam sang màu vàng là gồm Tây Hồ, Hai Bà Trưng, Thanh Trì.
So với lần công bố vào ngày 31 tháng 12 năm 2021, tính đến tối cùng ngày, có 2 trên 3 địa phương điều chỉnh các biện pháp hành chính tương ứng.
Nới lỏng nhiều hoạt động và cho phép hàng quán được bán hàng tại chỗ.
Cụ thể các cửa hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống tại 5 phường ở cấp độ 2 bao gồm.
Nhật Tân, Phú Thượng, Quảng An, Thụy Khê và Tứ Liên sẽ được phục vụ tại chỗ, đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Thời gian áp dụng từ 12 giờ trưa mai, mùng 8 tháng 1.
Đối với ba phường Bưởi, Xuân La, Yên Phụ tiếp tục áp dụng các biện pháp phòng chống dịch ở cấp độ 3 của dịch.
Cùng ngày, Ủy ban nhân dân huyện Thanh Trì đã ra thông báo điều chỉnh các biện pháp hành chính sau khi huyện này chuyển sang cấp độ 2.
Cụ thể, kể từ 0 giờ ngày 8 tháng 1, huyện Thanh Trì sẽ nới lỏng nhiều hoạt động hàng quán được bán ăn uống tại chỗ tại 8 xã.
Thị trấn thuộc cấp độ 2 bao gồm Đông Mỹ, Duyên Hà, Liên Ninh, Ngọc Hồi, Ngũ Hiệp, Tả Thanh Oai, Vạn Phúc.
Văn Điền, theo tinh thần nghị quyết 128 của Chính phủ về thích ứng an toàn, linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Riêng đối với 8 xã đang ở cấp độ 3, Tân Triều, Tứ Hiệp, Vĩnh Quỳnh, Đại Án, Yên Mỹ, Thanh Liệt, Tam Hiệp, Hữu Hòa.
Tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch cho đến khi có thông báo mới.
Trong khi đó, lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Hai Bà Trưng cho biết, chính quyền vẫn đang xem xét việc điều chỉnh các biện pháp hành chính tương ứng.
Sau khi địa bàn xuống cấp độ 2.
Ngoài Tây Hồ và Thanh Trì, Hà Nội.
Còn 19 quận huyện thị xã tiếp tục được bán hàng ăn uống tại chỗ gồm Đống Đa, Đông Anh, Hà Đông, Thường Tín, Bắc Từ Liêm, Đan Phượng, Hoài Đức, Thanh Oai, Ứng Hòa, Quốc Oai, Mê Linh, Sóc Sơn, Chương Mỹ, Thạch Thất, Mỹ Đức, Ba Vì, Sơn Tây, Phúc Thọ, Phú Xuyên.
Trước tình hình dịch bệnh phức tạp như hiện nay, kịch bản Hà Nội 5.000 ca nhiễm trong ngày có thể xảy ra khi Tết Nguyên đán cận kề.
Vậy người dân làm thế nào để đón Tết an toàn?
Với số ca mắc mới vẫn liên tục.
Tăng như hiện nay, Hà Nội nhiều khả năng sẽ phải đối mặt với kịch bản 5.000 ca nhiễm mỗi ngày thay vì 2.000 ca như hiện nay.
Liên quan đến vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 tại Đại học Y Hà Nội cho biết.
Tình hình dịch Covid-19 hiện tại tại Hà Nội trở nên căng thẳng hơn, số lượng bệnh nhân F0 ngày càng nhiều, đa số bệnh nhân đã được tiêm vaccine, tỷ lệ bệnh nhân nặng ít hơn.
Tuy nhiên, khi số lượng F nhiều thì bệnh nhân nặng nhiều theo.
Tại bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19, hiện ngày nào cũng có từ 20 đến 30 ca trường hợp nhập viện vì tình trạng nặng như vậy.
Cho đến nay, bệnh viện chúng tôi tiếp nhận gần 200 bệnh nhân nặng và nguy kịch.
Với số lượng bệnh nhân nặng điều trị như vậy cũng như các bác sĩ dự kiến, đây mới là giai đoạn 2 của bệnh viện.
Công suất tối đa của bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 có thể đạt từ 500 đến 700 giường bệnh, dự kiến 500 giường.
Tuy nhiên, giai đoạn 2 bệnh viện đang điều trị cho 200 bệnh nhân để đảm bảo chất lượng, có nguồn nhân lực và trang bị phù hợp.
Nếu thêm bệnh nhân nữa thì sẽ rất đông.
Trong số 200 F nặng mà có đến 40 60 bệnh nhân thở máy là một con số rất lớn.
Khi đó khối lượng công việc của nhân viên y tế là vô cùng nhiều, không chỉ điều trị mà kiêm chăm sóc luôn cho bệnh nhân.
Bởi các F0 vào viện điều trị đều không có sự hỗ trợ của người thân, toàn bộ sinh hoạt, điều trị do nhân viên y tế phụ trách.
Tết Nguyên Đán cận kề.
Nhiều nhận định cho rằng số ca mắc sẽ tăng lên.
Bệnh viện đã chuẩn bị kế hoạch 1.500 nhân viên tham gia điều trị f.
Trong đó có trường Đại học Y Hà Nội, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, các bệnh viện tại Hà Nội và một số bệnh viện khu vực miền Bắc.
Số lượng bác sĩ, học viên tại Đại học Y Hà Nội khá đông.
Chúng tôi đã dự kiến huy động các đồng nghiệp này đến hỗ trợ trong thời gian gần Tết nếu số lượng và nhu cầu bệnh nhân nặng nhiều hơn.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải cho hay.
Có ngày, nhân lực điều động chưa kịp đến.
Tôi cũng cảm thấy sức nóng nhất định.
Khi số lượng bệnh nhân thở máy nhiều hơn, bệnh nhân nặng nhiều nữa, một số nhân viên thấy sức nặng, nóng của nó.
Chúng tôi thường xuyên giữ liên lạc với trường Đại học Y Hà Nội, với bệnh viện cơ sở 1 để điều động nhân lực một cách kịp thời nhất.
Tết Nguyên đán sắp tới, chúng ta vẫn có một số hoạt động vui chơi ngày Tết.
Có thể thấy rằng khi Covid-19 xảy ra, chúng ta nên sống chậm hơn một tí cũng là hay.
Ở với gia đình cũng là chuẩn mực.
Mọi người hoàn toàn có thể có một cái Tết vui vẻ đầm ấm trong chính gia đình của mình.
Để phòng tránh dịch, chúng ta có thể gọi điện chúc Tết và các biện pháp chúc Tết từ xa.
Thay vì lại tập trung tại khu vui chơi nào đó rất đông người.
Xin được chuyển sang các thông tin tiếp theo.
Thưa quý vị, khi số ca mắc COVID-19 tại Hà Nội liên tục tăng cao, chúng ta không nên đặt nặng con số nữa.
Việc cần làm bây giờ không phải là truy vết, mà nên tập trung vào các ca nặng nguy kịch và ca nguy cơ.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết.
Tình hình dịch bệnh ngày càng căng thẳng hơn do số F ngày càng nhiều.
Tuy nhiên, đa số người dân đều đã được tiêm vaccine nên số ca chuyển nặng ít hơn.
Ông Hải chia sẻ, mỗi ngày bệnh viện tiếp nhận từ 20 đến 30 ca F tình trạng nặng.
Đến nay bệnh viện đã tiếp nhận 200 đến 300 trường hợp từ nặng đến nguy kịch.
Các bệnh nhân nặng đến nguy kịch đa số chưa tiêm vaccine, một số tiêm được một mũi.
Chủ yếu là người cao tuổi từ 80 đến 90 và gần 100 tuổi có bệnh lý nền.
Theo ông Hải, việc cần làm bây giờ không phải là truy vết.
Không làm đồng loạt mà nên tập trung vào các ca nặng, nguy kịch và các ca có nguy cơ để điều trị.
Đặc biệt là việc phát hiện sớm, đưa vào bệnh viện các ca nguy cơ để điều trị.
Giảm ca chuyển nặng và giảm tỷ lệ tử vong.
Ông Hải nhấn mạnh, với F nhẹ, không triệu chứng thì nên ở nhà tự cách ly, tự điều trị.
Họ được phát các gói thuốc do Sở Y tế cung cấp.
Những trường hợp như vậy chúng ta không cần phải quá quan tâm nữa.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, hiện Bộ Y tế đã có hướng dẫn điều trị F0 tại nhà.
Thực tế nhiều nhà không đạt được những quy định đề ra.
Như nhà cửa không được rộng rãi, lo ngại một người bệnh lây nhiễm thì những người khác là F1.
Ông Hải nói.
Tuy nhiên, tôi nghĩ chúng ta nên cho họ ở nhà, người nọ chăm người kia, theo dõi sát, phát hiện nguy cơ nặng.
Nếu đưa đến thu dung là gánh nặng cho ngành y tế, người bệnh không vui, nhân viên quá tải.
Chúng ta hoàn toàn có thể cho người bệnh ở nhà tùy theo triệu chứng của người bệnh thay vì điều kiện chúng ta đặt ra.
Ông cũng cho rằng nên có nhiều đội y tế lưu động.
Y tế phường.
Y tế khu phố.
Để phát hiện chuyển nặng và đưa lên tuyến trên kịp thời.
Như vậy là còn chưa đầy một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán 2024.
Một số địa phương bắt đầu đưa ra những quy định khuyến cáo đối với người dân về quê ăn Tết.
Trong đó có không ít những quy định gây tranh cãi trong dư luận.
Như trường hợp huyện Nga Sơn, Thanh Hóa.
Yêu cầu công dân từ tỉnh thành khác về địa phương đều phải đến trạm y tế xã để khai báo, test nhanh COVID-19.
Trong khi các tỉnh thành phía Nam không đưa ra những quy định khắt khe.
Thì nhiều tỉnh miền Bắc vẫn yêu cầu cách ly, xét nghiệm, vận động dân không về quê ăn Tết.
Mới đây, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Thanh Hóa đã có thư ngõ gửi các tầng lớp nhân dân trong địa bàn thành phố Thanh Hóa.
Và người dân Thanh Hóa đang làm việc tại các tỉnh ngoài, nước ngoài.
Về việc tạm thời không trở về quê nếu không thật sự cần thiết.
Nhất là dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 gây bão trong dư luận.
Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc cũng vừa ra công văn áp dụng các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đối với người từ địa phương khác đến hoặc về Vĩnh Phúc và người tiếp xúc gần F1.
Đối với người đến về từ địa bàn có dịch cấp độ 4 hoặc vùng phong tỏa, người tiếp xúc gần F1.
Nếu tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine.
Của cơ quan có thẩm quyền cấp, liều cuối cùng đã được tiêm ít nhất là 14 ngày và không quá 6 tháng.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Tính đến thời điểm được xác định là đối tượng F1 có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Thực hiện cách ly y tế 7 ngày tại nhà, nơi lưu trú, nếu đủ điều kiện cách ly tại nhà, nơi lưu trú.
Tự theo dõi sức khỏe trong vòng 7 ngày tiếp theo.
Trước đó, vào ngày 5 tháng 1, tỉnh Quảng Trị ban hành quy định mới về phòng chống dịch đối với người về từ vùng dịch và người nhập cảnh.
Trong đó yêu cầu đối với người tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trở về từ vùng cam.
Cách ly tại nhà tối thiểu 7 ngày.
Và tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Đối với người về từ vùng đỏ, phải cách ly tập trung tối thiểu 7 ngày và cách ly tại nhà 7 ngày tiếp theo.
Người đã khỏi bệnh covid mười chín không quá 6 tháng về từ vùng đỏ thì cách ly tại nhà 14 ngày.
Đối với người chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều về từ vùng vàng thì cách ly tại nhà 7 ngày.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày đầu tiên và ngày thứ bảy.
Trong khi đó tại Bình Phước, Bình Thuận hay nhiều tỉnh miền Tây.
Thì không có quá nhiều rào cản người dân về quê ăn Tết bình thường.
Chỉ cần thực hiện nghiêm túc 5K.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến các di chứng sau khi mắc COVID-19.
Mới đây, Giám đốc Sở Y tế tp hcm đã thừa nhận rằng.
Một số người gặp vấn đề về sức khỏe sau khi mắc COVID-19.
Các biểu hiện lại khá đa dạng, bao gồm mệt mỏi, di chứng phổi, di chứng tim mạch.
Thậm chí mắc hội chứng rối loạn tâm thần.
Tham luận tại hội nghị triển khai nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2022 vào sáng mùng 8 tháng 1.
Ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp Hcm cho rằng.
WHO, các nhà khoa học và quốc gia.
Nhận định dịch Covid-19 chưa thể kiểm soát được hoàn toàn trước năm 2021.
Có thể xuất hiện các chủng mới, nguy hiểm hơn, làm cho dịch diễn biến khó lường.
Trước tình hình đó, thành phố Hồ Chí Minh cũng không ngoại lệ dù số ca mắc, số ca chuyển nặng và tử vong giảm sâu.
Theo đó, ngày 7 tháng 1, thành phố ghi nhận 18 ca tử vong.
Trong đó có 7 ca từ tỉnh chuyển lên.
Đây là mức tử vong thấp nhất kể từ đợt dịch cao điểm đến nay.
Năm 2022, ngành y tế thành phố xác định.
Hai nhiệm vụ quan trọng không thể tách rời.
Đó là hiệu quả trong phòng chống dịch COVID-19.
và đảm bảo chăm sóc sức khỏe, chất lượng khám chữa bệnh của các cơ sở y tế.
Giám đốc Sở Y tế cũng cho biết thêm.
Một vấn đề mới phát sinh là thành phố bắt đầu ghi nhận một số người gặp vấn đề về sức khỏe.
Sau khi mắc Covid-19 khá đa dạng.
Bao gồm mệt mỏi, di chứng phổi, di chứng tim mạch, rối loạn tâm thần.
Ngành y tế xem đây là vấn đề cần đặc biệt quan tâm.
Là nhiệm vụ trọng tâm của ngành trong năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó, ngoài việc huy động các chuyên gia thuộc các lĩnh vực.
Sức khỏe, xây dựng kế hoạch điều trị, chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Thành phố sẽ khôi phục hoạt động điều trị các bệnh viện thông thường.
Chủ động phát hiện các vấn đề sức khỏe hậu covid mười chín.
Tăng cường phối hợp đông tây y.
Đặc biệt sẽ tổ chức tổng đài chăm sóc sức khỏe tâm thần.
Đẩy mạnh các hoạt động điều trị sức khỏe tâm thần các cấp.
Ông Thượng nhấn mạnh, ngành y tế cũng tổ chức nghiên cứu các tác động.
Của covid mười chín với các lĩnh vực và tạo điều kiện cho người sau mắc covid mười chín.
Trở lại cuộc sống bình thường.
Cũng liên quan đến những biến chứng sau khi mắc COVID-19.
Mới đây, Hoa hậu Đỗ Thị Hà khiến fan hết sức lo lắng.
Khi mà nhan sắc tiều tụy, tóc rụng cả nắm.
Hoa hậu Việt Nam Đỗ Thị Hà vừa chia sẻ hiện trạng sức khỏe của bản thân.
Sau 2 tuần chống chọi với bệnh COVID-19.
Trong đoạn clip nói về hành trình điều trị Covid-19 tại nhà.
Đỗ Thị Hà cho biết cô đã khỏe hơn vì được người quen tại Mỹ chăm sóc chu đáo cẩn thận.
Ngay sau khi nhận được kết quả test PCR dương tính.
Người đẹp quê Thanh Hóa đã tức tốc thực hiện các biện pháp chữa trị.
Từ xông hơi đến uống thuốc theo đơn của bác sĩ.
Cô còn nhắc nhở mọi người thường xuyên khò nước muối.
Tập hít thở vào buổi sáng để phòng bệnh.
Cô ăn nhiều hơn, bổ sung các loại trái cây cung cấp vitamin.
Và uống nhiều thực phẩm có vitamin C.
Tuy nhiên, nhan sắc của Đỗ Thị Hà vẫn bị ảnh hưởng khi nhiễm bệnh.
Cô gầy gò, hốc hác hơn nhiều.
Dù trước đó đã khá mỏng manh, quầng mắt thâm tím.
Trong quá trình điều trị, cô còn gặp phải các triệu chứng rụng tóc.
Dù vậy, Hoa hậu Đỗ Thị Hà cho biết.
Cô không để mọi thứ ảnh hưởng đến tâm lý cảm xúc của mình.
Cô tin sau khi sức khỏe hồi phục thì tóc sẽ trở lại trạng thái bình thường.
Những ngày sắp khỏi bệnh, trông Đỗ Thị Hà tươi tắn và hồng hào hơn.
Đỗ Thị Hà khoe cô sắp được trở về Việt Nam bên cạnh gia đình đón Tết tại quê nhà.
Cô cho biết đã chuẩn bị sẵn đồ đạc để chờ ngày về Việt Nam.
Trước đó, vì đêm chung kết Miss World bị tạm dừng phút chót.
Cho nhiều thí sinh mắc Covid-19, Đỗ Thị Hà đã rời Puerto Rico.
Trước khi trở về Việt Nam, cô có vài ngày ở Mỹ tận hưởng chuyến du lịch ngắn ngày.
Và tham quan những địa điểm thú vị trên đất khách.
Tuy nhiên, cô đã bị nhiễm Covid-19 nên quyết định ở lại Mỹ thêm vài ngày để điều trị.
Trước những dấu hiệu hạ nhiệt của dịch tại Thanh Hóa, mới đây tỉnh đã có thông báo mới.
Sẽ tạm dừng tất cả mọi hoạt động của các chốt kiểm soát liên ngành.
và Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, tạm dừng hoạt động của tất cả các chốt liên ngành phục vụ công tác.
Phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn tỉnh kể từ ngày 15 tháng 1 năm hai nghìn hai mươi.
Cho đến khi có thông báo mới.
Cụ thể, các chốt tạm dừng hoạt động bao gồm.
Chốt tại khe nước lạnh, chốt tại xã Hải Hà, chốt tại xã Trường Lâm, quốc lộ 1A cũ.
Thuộc địa bàn xã Nghi Sơn, chốt tại xã Xuân Bình thuộc địa bàn huyện Như Xuân.
Chốt tại Dốc Xây thuộc địa bàn tỉnh Bỉm Sơn, chốt tại xã Thạch Lâm thuộc địa bàn huyện Thạch Thành.
Chốt tại cảng hàng không Thọ Xuân, chốt tại ga Thanh Hóa, chốt tại ga Bỉm Sơn, chốt tại ga Minh Khôi.
Tạm dừng hoạt động của các trung tâm chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tại địa phương.
Giao ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín và Ủy ban nhân dân các cấp chịu trách nhiệm toàn diện chỉ đạo.
Điều hành, triển khai công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn quản lý.
Thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Thanh Hóa.
Ngày 7 tháng 1, Thanh Hóa ghi nhận 276 bệnh nhân mắc COVID-19 mới, trong đó có 116 bệnh nhân phát hiện trong cộng đồng.
Tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, Thanh Hóa đã ghi nhận 9.791 bệnh nhân COVID-19 cộng dồn.
Người điều trị khỏi được ra viện, 16 bệnh nhân tử vong.
Toàn tỉnh này đã tiếp nhận 4.993.360 liều vaccine phòng covid mười chín.
Tỷ lệ bao phủ mũi một cho người từ 18 tuổi trở lên đạt 99,41%.
Tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên tiêm mũi 2 đạt 95,9%.
Trẻ em từ 12 đến dưới 18 tuổi tiêm đủ mũi 1 đạt tỷ lệ 98.
Trẻ em từ 12 đến dưới 18 tuổi tiêm đủ mũi đạt bốn mươi.
Ngày 7 tháng 1, trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa ghi nhận 276 bệnh nhân mắc Covid-19 mới.
Cụ thể 116 bệnh nhân phát hiện trong cộng đồng gồm.
Thị xã Nghi Sơn 55, Phú Sơn 1, Hải Ninh 1, Hải Bình 12, Nghi Sơn 2, Hải Thượng 3, Hải Châu 4, Mai Lâm 1, Tân Trường 3, Hải Thanh 23, Phú Lâm 1, Xuân Lâm 1, Hải Hà 2, người từ tỉnh khác lưu trú 1.
Xin được chuyển sang các thông tin liên quan đến biến thể Omicron đang được nhiều người quan tâm.
Mới đây, Giám đốc quốc gia phụ trách văn phòng Việt Nam của Trung tâm Dự phòng và Kiểm soát Bệnh tật CDC Mỹ cho biết.
Chúng ta không thể coi thường Omicron, mặc dù nếu.
Nó thực sự ít nghiêm trọng hơn các biến thể trước đó.
Ông Eric Tubman, lãnh đạo CDC Mỹ tại Việt Nam nói.
Biến thể này lây lan cực kỳ nhanh chóng.
Và ở các quốc gia khác, biến thể này có thể làm quá tải các bệnh viện.
Vì có nhiều người bị nhiễm bệnh cùng một lúc.
Ông cho hay, vẫn còn quá sớm để có thể nói có bao nhiêu biến thể nữa sau Omicron.
Chúng ta không thể biết điều đó.
Những gì mà chúng ta biết là làm thế nào để các biến thể mới ít có khả năng xảy ra hơn.
Bằng cách hạn chế các ca nhiễm mới mang lại cho virus.
Cơ hội tạo đột biến.
Tiêm vaccine là công cụ tốt nhất để chúng ta làm được điều này.
Không ai có thể nói chính xác bình thường mới sẽ như thế nào.
Nhiều cơ quan của chính phủ và các cơ quan khác.
Nhau trong xã hội đang cố gắng tạo ra các hệ thống.
Cho phép chúng ta thực hiện nhiều hoạt động quan trọng nhất có thể.
Đồng thời bảo vệ hệ thống y tế để phục vụ những người cần được chăm sóc.
Đại dịch hiện vẫn tiếp tục thay đổi khi virus tiến hóa.
Vì vậy, chúng ta nên dự đoán rằng toàn bộ tiến trình này sẽ không đi theo cùng một hướng.
Chúng ta có thể thực hiện một vài bước theo hướng này.
Và sau đó cần quay lại theo hướng khác trong một thời gian.
Cho đến khi có thể thích ứng được với những thay đổi do bệnh COVID-19 đặt ra.
Báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới cho biết.
Có bằng chứng nhất quán cho thấy Omicron có lợi thế lây lan đáng kể so với Delta.
Với thời gian tăng gấp đôi số ca nhiễm là 2 đến 3 ngày.
Trong khi đó, nghiên cứu ở Nam Phi cho thấy tỷ lệ tử vong.
Hoặc phải điều trị trong phòng chăm sóc đặc biệt.
Trong làn sóng dịch bệnh do biến thể Omicron gây ra.
Lần lượt là 4,5% so với 21,3% và 1% so với 4,3% so các làn sóng dịch trước đây.
Thời gian nhập viện của bệnh nhân là 4 ngày so với 8,8 ngày so với trước đây.
Rủi ro nhập viện do biến thể Omicron ở Anh chỉ bằng 40% so với biến thể Delta.
Theo các chuyên gia, người chưa tiêm vaccine vẫn dễ mắc bệnh nặng.
Và có nguy cơ tử vong cao nếu nhiễm COVID-19 dù là với biến thể nào.
Phần cuối bản tin sẽ là tin tức về tình hình COVID-19 tại Anh.
Số ca tái mắc covid mười chín.
Tại quốc gia này đang tăng nhanh ở những người trên 30 tuổi.
Và con số này có khả năng sẽ tiếp tục tăng trong thời gian tới.
Tại Anh, giới chức y tế cảnh báo số ca tái mắc COVID-19 đang gia tăng ở những người trên 30 tuổi.
Theo dữ liệu mới nhất, Anh đã ghi nhận ít nhất 269.000 người đã mắc Covid-19.
Nhiều hơn một lần tính tới cuối tháng 12 năm ngoái.
Con số này có thể thấp hơn đáng kể so với thực tế.
Khả năng biến thể Omicron tránh được miễn dịch của con người.
Đồng nghĩa khoảng 1 phần 10 trường hợp mắc mới COVID-19.
Mới là những người đã từng nhiễm virus.
Một báo cáo mới từ Đại học Hoàng gia London còn cho thấy.
Nguy cơ tái nhiễm Omicron cao hơn 5 lần so với biến thể Delta.
Ở Anh, gần 1 phần 10 nhân viên y tế không thể đi làm vì dương tính với Covid-19.
Hoặc là vì họ là ca tiếp xúc.
Câu trả lời của Thủ tướng Boris Johnson nhằm đảm bảo việc chăm sóc bệnh nhân không bị gián đoạn.
Chúng tôi đang trong quá trình xác định các bệnh viện nào cần tới sự hỗ trợ của quân đội nhiều nhất.
để có thể chuẩn bị cho bệnh nhân không bị gián đoạn

Nhưng chuẩn bị như vậy là hơi muộn đối với phe đối lập.
Vào lúc có đến 15 bệnh viện đã phải hủy các ca mổ không khẩn cấp.
Và không có đủ xe cứu thương cho tất cả bệnh nhân.
Cũng đã bị coi là quá muộn.
Đó là việc phân phát các bộ xét nghiệm hàng ngày cho những người lao động thiết yếu.
Để xác định các trường hợp dương tính càng sớm càng tốt.
Nhằm phá vỡ chuỗi lây nhiễm và bảo vệ các dịch vụ công cộng.
Tổng cộng 1 triệu người Anh đang phải cách ly.
Trước đó, vào hôm qua mùng 7 tháng 1.
Bộ Quốc phòng Anh cho biết đã bắt đầu điều động quân đội.
Để hỗ trợ các bệnh viện đang gặp tình trạng thiếu nhân viên.
và bị áp lực do số ca nhiễm COVID-19 tăng kỷ lục.
Chính phủ cho biết 200 quân nhân sẽ được triển khai trong các bệnh viện ở London.
Để hỗ trợ hệ thống dịch vụ y tế quốc gia NHS.
Trong 3 tuần tới đây, hiện giờ Anh Quốc vẫn ghi nhận mỗi ngày gần 150.000 ca nhiễm mới.
Trong ngày hôm qua, ngày 7 tháng 1.
Quốc gia này ghi nhận 178.
8.250 ca mắc mới.
Giới chức y tế Anh khẳng định.
Mũi tiêm vaccine ngừa Covid-19 tăng cường sẽ tiếp tục mang lại hiệu quả cao.
Cho những người cao tuổi trước nguy cơ bệnh trở nặng.
Thưa quý vị và các bạn.
Mặc dù hậu quả của Omicron ít nghiêm trọng hơn các biến thể khác.
Nhưng những gì mà nó đang gây ra cho Anh hay Mỹ đều không thể xem thường.
Vì thế chúng ta tuyệt đối không được chủ quan.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước và thế giới.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các chương trình tiếp theo
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.